Việc đánh nhau, một số người dân trên địa bàn xã Quảng Nham vào can ngăn, trong đó có anh Trần Văn Thạo, sinh năm 1974. Trong lúc can ngăn, anh Thạo đã bị đánh gây thương tích. Đến ngày 17 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Xương đã điều tra làm rõ và tiến hành khởi tố 11 bị can.
Một đối tượng liên quan, bắt tạm giam 5 đối tượng, 6 đối tượng còn lại áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vào đêm ngày hôm qua 20 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang Nguyễn Chí Thiện.
Sinh năm 2002, trú tại huyện Mỏ Cày Bắc, đang bán trái phép chất ma túy dạng ketamin cho một.
Tại một phòng hát của quán karaoke Út An 5 ở thành phố Bến Tre.
Tiến hành kiểm tra các phòng hát tại quán karaoke Út An 5, lực lượng chức năng phát hiện có 35 người đang hát.
Có biểu hiện sử dụng ma túy.
Test ma túy nhanh số thanh niên này, kết quả có 23 người cả nam lẫn nữ cho kết quả dương tính.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Trí Thiện.
Đồng thời lập hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại theo quy định.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, vào chiều ngày hôm nay, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Tổng số ca mắc ở nước ta là 1.068 trường hợp.
Ngày hôm nay cả nước có thêm 5 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn tạm thời giám sát người nhập cảnh vào Việt Nam.
Nhóm này bao gồm người nước ngoài mang hộ chiếu ngoại giao, công vụ, nhà đầu tư, lao động tay nghề cao, quản lý doanh nghiệp.
Các đối tượng theo thỏa thuận hợp tác cùng.
Thân nhân, học sinh sinh viên quốc tế, thân nhân người nước ngoài của công dân Việt Nam từ các quốc gia đã kiểm soát tốt dịch bệnh.
Theo đó, nếu như kết quả xét nghiệm lần 2 âm tính với SARS-CoV-2.
Thì người được nhập cảnh được phép di chuyển về nơi lưu trú để tự cách ly.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh lúc 20 giờ của chúng tôi ngày hôm nay.